Ngày 19 tháng 3, Bộ Công Thương đã đánh giá một số ảnh hưởng từ việc Liên minh châu Âu EU.
Đóng cửa biên giới đối với hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam.
Theo tính toán của Bộ Công Thương, xuất khẩu quý 1 và quý 2 của Việt Nam sang EU dự báo có thể.
Giảm từ 6 đến 8% nếu dịch bệnh tiếp tục kéo dài đến tháng 6. Một số mặt hàng chủ lực như máy tính.
Điện thoại và linh kiện dự kiến sẽ tiếp tục sụt giảm mạnh do khó khăn về cả khâu cung ứng.
Lẫn nhu cầu thị trường giảm. Tăng trưởng xuất khẩu nửa cuối năm 2020 có thể khả quan hơn do dịch.
Bệnh được đẩy lùi và hiệp định thương mại EVFTA đi vào hiệu lực. Do vậy, các doanh nghiệp cần theo.
Dõi sát tình hình dịch bệnh để có kế hoạch sản xuất và kinh doanh phù hợp, đồng thời có phương án.
Chuyển đổi hình thức xúc tiến thương mại theo hướng tận dụng hình thức quảng bá trực tuyến.
Kết nối doanh nghiệp trực tuyến để duy trì và phát triển thị trường ngay cả khi dịch bệnh đang diễn ra.
Bảo đảm có thể nhanh chóng khôi phục mọi hoạt động ngay sau khi dịch bệnh suy giảm và kết thúc.